Đợt tuần tra lần thứ nhất năm 2018 do Bộ đội Biên phòng Lào Cai chủ trì, hai bên căn cứ phương án đã được xác định để bố trí sử dụng lực lượng, phương tiện triển khai tuần tra.
Đồng thời mỗi bên cử hai sĩ quan liên lạc sang tuần tra trong đội hình phía bạn.
Đội tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai và trạm hội ngộ Hội Đàm Hà Khẩu tổ chức tuần tra song phương trên khu vực biên giới sông Hồng và sông Nậm Thi từ khu vực mốc 99 đến khu vực mốc 109.
Kết quả tuần tra đường biên mốc giới nguyên trạng, nhân dân hai bên biên giới thực hiện tốt hiệp định về quy chế quản lý biên giới.
Lực lượng bộ đội biên phòng hai bên cũng phối hợp tuyên truyền giáo dục nhanh cho hơn 40 lượt cư dân biên giới và các tổ chức cá nhân hoạt động trong khu vực biên giới, cửa khẩu đã được chính phủ hai nước ký kết.